Với mức nhiệt ngoài trời lúc này phổ biến trong khoảng 17 đến 20 độ, mang tới cho người dân chúng ta cảm giác rét nhẹ.
Tuy nhiên lớp sương mù này sẽ không kéo dài được lâu vì chỉ khoảng đến 8 giờ sáng.
Những tia nắng đầu tiên của một ngày mới sẽ xuất hiện.
Xua đi màn sương mù, cảm giác rét được thay thế bằng cái lạnh se se dễ chịu.
Và đến trưa chiều nay, nhiệt độ toàn khu vực Bắc Bộ sẽ phổ biến trong khoảng 24 đến 27 độ.
Riêng một vài nơi thuộc khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên và cả Sơn La.
Nắng đến sớm hơn với cường độ cũng mạnh hơn.
Do vậy nhiệt độ có thể tăng cao hơn lên mức phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết nắng giáo, nhiệt cao có thể gây ra một chút mệt mỏi.
Nhưng sẽ tạo điều kiện cho việc di chuyển du xuân trong những ngày đầu năm mới trở nên thuận lợi hơn.
Thời tiết trong những ngày đầu của năm Mậu Tuất cũng diễn biến thuận lợi hơn đối với bà con ở các tỉnh miền Trung.
Lúc này các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mây thì vẫn còn.
Nhưng ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận đã bắt đầu có nắng.
Về trưa và chiều mây cũng mỏng dần và trời có nắng trở lại.
Tạo điều kiện cho nhiệt độ của khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tăng lên ngưỡng 24 hai mươi sáu độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến trong khoảng 28 ba 31 độ.
Dự báo kiểu thời tiết thuận lợi này sẽ còn kéo dài trong khoảng từ
Đến 3 ngày tới. Do vậy, bà con có thể tạm gác lại những công việc đồng áng.
Yên tâm ăn Tết mà không phải lo gì về thời tiết.
Thời tiết thuận hòa vẫn tiếp tục diễn ra tại các tỉnh thành của phía Nam.
Dự báo trong khoảng từ 2 đến 3 ngày tới, vùng cao Tây Nguyên cũng như là ở khu vực Nam Bộ.
Hầu như ít có sự biến động. Tại đây thời tiết phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ trong cả 3 ngày tới tại hai khu vực này hầu như ít có sự thay đổi.
Cụ thể tại các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ.
Biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến ở mức 31 ba mươi ba độ.
Mặc dù giữ mức nhiệt cao hơn, tuy nhiên chỉ đến khoảng sau 14 giờ.
Dưới tác động điều hòa của những luồng gió biển, bầu không khí sẽ trở nên dịu mát hơn.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, vì thế gió trên hầu khắp các vùng biển trên cả nước.
Đều giảm xuống dưới cấp 5.
Tại khu vực huyện đảo Hoàng Sa trong ngày và đêm hôm nay trời không mưa.
Tầm nhìn xa thoáng đãng, gió chuyển.
Đông Bắc hoạt động chỉ với mức cấp 3, cấp 4.
Trong khi đó tại khu vực huyện đảo Trường Sa cũng như là khu vực Nam Biển Đông.
Sang đến ngày hôm nay mưa rông cũng giảm hẳn, tầm nhìn xa trên 10 km.
Các hiện tượng thời tiết xấu như lốc xoáy và gió giật cũng không còn xảy ra nữa.
Vì thế bà con ngư dân có thể yên tâm vươn khơi bám biển trở lại.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.